Vừa rồi là những tin chính sẽ có trong bản tin hôm nay, thứ ba ngày 14 tháng 12.
Sau đây chúng tôi xin gửi đến quý vị nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, 21 khẩu súng săn cùng hàng trăm viên đạn các loại.
Trong đó có cả các loại đạn nghi dùng cho vũ khí quân dụng.
Và các loại phụ kiện để lắp ráp, gia công, sửa chữa súng.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Phú Thọ phát hiện và thu giữ.
Nguyễn Đình Tuấn, chú tỉnh Phú Thọ bị phát hiện khi đang có hành vi vận chuyển trái phép.
Một khẩu súng bắn đạn ghém cùng với 5 viên đạn hoa cải.
Tuấn khai nhận khẩu súng trên vừa nhận tại nhà riêng của Trần Đắc Lộc.
Tại thị xã Phú Thọ để mang đi tiêu thụ.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Trần Đắc Lộc, cơ quan công an thu giữ 5 khẩu súng.
Trong đó có ba khẩu súng bắn đạn ghém và hai khẩu súng nhãn hiệu CZ 454.
Cùng hàng trăm viên đạn các loại và phụ kiện như là kính ngắm, nòng.
Và các đồ vật dùng để gia công, sửa chữa, lắp ghép các loại súng.
Tại cơ quan công an, Trần Đắc Lộc thừa nhận đã tạo lập kênh YouTube.
Để quảng cáo, giới thiệu và mua bán súng.
Từ khi thiết lập kênh YouTube đến nay, Trần Đắc Lộc đã mua bán khoảng 200 khẩu súng các loại.
Bước đầu cơ quan công an đã tạm giữ thêm 15 khẩu súng các loại, hàng chục viên đạn.
Cùng nhiều phụ kiện công cụ để gia công, sửa chữa, lắp ráp các loại súng.